Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Vừa gửi thư khen các lực lượng ở Quảng Bình đã tham gia triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 304 viên ma túy tổng hợp.
Từ Lào vào Việt Nam qua biên giới tỉnh Quảng Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực ghi nhận, biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ, bộ đội biên phòng, hải quan và công an tỉnh Quảng Bình.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mang lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng, Cục Hải quan và Công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục nắm chắc tình hình, tăng cường công tác phối hợp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và tổ chức đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Đối với các tổ chức cá nhân có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 11, tại khu vực bản Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện hai đối tượng là Kẹo La Khon Vin Kham Pasert và Tích sĩ Hạp Pan Nha.
Cùng sinh sống tại thành phố Viêng Chăn, Lào, đang có hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy đưa vào nước ta tiêu thụ. Lực lượng đánh án đã siết chặt vòng vây, bắt giữ được các đối tượng.
Kiểm tra tại chỗ phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp.
Để phá thành công chuyên án này, cán bộ chiến sĩ đã phải mật phục nhiều ngày giữa rừng già sát biên giới.
Vô cùng khó khăn vất vả để theo dõi các đối tượng.
Liên quan đến vụ việc dùng clip nóng để tống tiền người tình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Út, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Út đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang khi đang nhận 500 triệu đồng của bị hại.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre. Theo kết quả điều tra ban đầu, vào năm 2017, Út và bị hại quen nhau trên Facebook.
Mỗi lần hai người gần gũi, Út đã dùng điện thoại để chụp ảnh, quay clip nóng.
Cũng trong thời gian quen nhau, Út thường xuyên mượn tiền của bị hại để chơi cờ bạc nên nạn nhân muốn chấm dứt chuyện tình cảm.
Nhưng đối tượng không đồng ý. Út đe dọa sẽ giết bị hại cùng người nhà và đã đăng các hình ảnh clip nóng với nạn nhân lên mạng xã hội.
Yêu cầu nạn nhân đưa 1 tỷ đồng thì mới gỡ bỏ các nội dung nói trên. Khi đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Chiều ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Minh Phụng, trú tại tỉnh Tây Ninh, 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến tháng 9 năm 2019, Phụng làm việc tại một công ty ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh với ngành nghề kinh doanh là sản xuất, mua bán phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Trong thời gian này, Phụng được công ty giao phụ trách 33 đại lý ở tỉnh Bình Phước và 2 đại lý ở tỉnh Bình Dương.
Nhận thấy công ty có nhiều sơ hở trong việc quản lý tài sản nên từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 2 năm 2019, Phụng đã nhiều lần mạo danh đại lý đặt hàng.
Hoặc nhờ đại lý đặt thêm hàng rồi chiếm đoạt một phần hàng hóa bán ra ngoài trục lợi cá nhân. Tổng số hàng hóa đối tượng đã chiếm đoạt có giá trị gần 1,9 tỷ đồng.
Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông vừa phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Dương Chí Hướng, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào tháng 1 năm 2011, Hướng cùng với một số đối tượng dùng dao khống chế cướp 15 triệu đồng của hai người dân ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Hướng bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã về tội cướp tài sản.
Qua công tác nghiệp vụ, ngày 4 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an huyện Đắk Glong đã phát hiện, bắt giữ Dương Chí Hướng khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn xã Quảng Khê, huyện Đắk Glong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hướng để làm thủ tục bàn giao đối tượng cho công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, thời gian qua, phong trào phụ nữ của Bộ Công an đã có nhiều bước phát triển, đóng góp tích cực vào các hoạt động chung của lực lượng công an nhân dân. Trong đó.
Có nhiều mô hình phần việc của các cấp hội cơ sở khẳng định được hiệu quả, giá trị thực tiễn, nâng cao vai trò của các cấp hội trong việc chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ và trẻ em.
Với đặc thù công tác của mình, các chị em Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã xây dựng mô hình giáo dục cải tạo phạm nhân nữ, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo đối với phạm nhân, trại viên.
Mới chỉ vừa đôi mươi, nhưng vì một phút lầm lỡ, nữ phạm nhân này đã phải chịu mức án 48 tháng tù giam, để lại phía sau gia đình với hoàn cảnh vô cùng éo le.
Những ngày đầu cải tạo, chị luôn trầm tư u uất, không trò chuyện cùng ai. Thế nhưng với sự quan tâm động viên của cán bộ quản giáo, chị đã dần mở lòng.
Giờ đây, chị trở thành một trong những phạm nhân cải tạo tốt.
Và được giảm án.
Chỉ còn ít tháng nữa, chị sẽ được trở về bên gia đình.
Niềm tin và hy vọng về một ngày xây dựng lại cuộc đời ánh lên trong khóe mắt người phụ nữ đã từng lầm lỡ này.
Thời gian mới đến, bản thân tôi còn nhiều lo sợ, mặc cảm, bi quan, mất phương hướng.
Nhưng nhờ những tấm lòng vị tha, quan tâm, động viên, an ủi và giáo dục của tất cả quận giáo nơi đây.
Rồi bản thân tôi dần thay đổi suy nghĩ theo hướng tích cực hơn.
Nhờ sự nhiệt tình, tâm huyết của các giáo phương trẻ.
Mà chúng tôi thấm nhuần được độ lý lòng người.
Và trong một thời gian sắp tới, tôi sẽ được trở về với gia đình thân yêu và hòa nhập cộng đồng.
Mỗi phạm nhân, mỗi trại viên là một hoàn cảnh, một câu chuyện khác nhau.
Mà đằng sau những bản án có lẽ ít ai biết được.
Để có thể cảm hóa một con người đã từng lầm lỗi.
Các nữ giám thị đã nhẫn nại lắng nghe, chia sẻ, thấu hiểu từng người.
Giúp phạm nhân cải tạo tiến bộ.
Đồng thời thông qua nhiều hình thức để giáo dục nâng cao nhận thức.
Quan tâm đời sống vật chất tinh thần cho các phạm nhân nữ.
Chăm sóc bảo đảm quyền lợi cho các con phạm nhân theo mẹ vào trại.
Tổ chức hướng nghiệp và giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù.
Đưa họ trở về nẻo thiện.
Để có thể hiểu hết được những tâm tư suy nghĩ của họ.
Thì những người thầy, người giáo phải thể hiện sự nghiêm khắc trong đó.
Nhưng đằng sau đó là sự cảm thông, sự chia sẻ.
Giúp đỡ phạm nhân để họ thấy được ánh sáng, hy vọng để làm lại cuộc sống.
Thực hiện mô hình giáo dục cải tạo giúp đỡ phạm nhân nữ.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Đã góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Công tác giáo dục cải tạo đối với phạm nhân trại viên.
Nâng cao tỷ lệ phạm nhân nữ xếp loại cải tạo tốt.
Không có phạm nhân nữ trốn trại.
Giảm tỷ lệ phạm nhân nữ tái phạm tội.
Đặc biệt, đã xuất hiện nhiều phạm nhân nữ chấp hành xong án phạt tù.
Tái hòa nhập cộng đồng thành công.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đây cũng chính là mục tiêu quan trọng nhất.
Mà các cán bộ nữ ở đây đặt ra.
Khi triển khai các công trình phần việc của hội phụ nữ.
Gắn với công tác chuyên môn.
Cán bộ hội viên phụ nữ đã khắc phục mọi khó khăn, gian khổ.
Phấn đấu, rèn luyện về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức.
Năng lực trình độ công tác để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh sát trại giam trong lòng nhân dân.
Và giữ vững lá cờ đầu của phong trào thi đua.
Phụ nữ Bộ Công an và trong Công an Nhân dân.
Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Còn tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền về truyền thống, phẩm chất, đạo đức phụ nữ Việt Nam.
Các lớp dạy nghề cho phụ nữ, định hướng khởi nghiệp cũng được mở ra.
Nhiều chính sách vay vốn khởi nghiệp cho phạm nhân nữ.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù cũng được thực hiện.
Các hoạt động thể dục thể thao văn nghệ trong phạm nhân nữ.
Thăm tặng quà cho phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các cháu là con phạm nhân theo mẹ vào trại giam cũng được thực hiện thường xuyên.
Từ đó đã nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo.
Đối với phạm nhân, trại viên, học sinh nữ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây, biên tập viên Nam Hà sẽ cùng quý vị điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Xin mời chị Nam Hà.
Cảm ơn Linh Chi.
Thưa quý vị và các bạn, mở đầu phần điểm báo là thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Tại kỳ họp Hội đồng nhân dân thứ ba, Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội thứ ba vào ngày hôm qua.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua nghị quyết quy định một số chính sách đặc thù.
Thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững của thành phố Hà Nội.
Theo đó sẽ hỗ trợ cho trẻ em nghèo và người cao tuổi cô đơn từ 2 đến 2,5 triệu đồng một tháng.
Đối tượng áp dụng là trẻ em dưới 15 tuổi, người cao tuổi cô đơn, người khuyết tật đặc biệt nặng, người mắc bệnh hiểm nghèo.
Người cao tuổi thuộc hộ nghèo không có khả năng tự phục vụ bản thân.
Thành viên hộ nghèo sau khi được công nhận thoát nghèo.
Thành viên hộ cận nghèo sau khi được công nhận thoát cận nghèo.
Đối tượng hưởng chính sách là người đăng ký thường trú tại Hà Nội.
Cụ thể, đối với trường hợp trẻ em dưới 15 tuổi, người cao tuổi cô đơn, người khuyết tật đặc biệt nặng, người mắc bệnh hiểm nghèo.
Mức hỗ trợ hàng tháng là 2 triệu đồng một tháng một người đối với người sống tại khu vực nông thôn.
Mức hỗ trợ hàng tháng 2,5 triệu đồng một người một tháng đối với người sống tại khu vực thành thị.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo tạm thời chưa dạy học trực tiếp cho trẻ 5 tuổi và học sinh lớp 1 từ ngày 13 tháng 12.
Mà chỉ thí điểm tổ chức học tập trực tiếp cho khối lớp 9 và lớp 12.
Phản ánh chi tiết vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài viết với nhan đề.
Học lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh trở lại trường không yêu cầu dạy trực tiếp tất cả các môn.
Thời điểm này, các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng kế hoạch dạy học chuẩn bị cho việc mở cửa trường từ ngày 13 tháng 12.
Tuy nhiên, khó khăn nhất chính là việc tách lớp.
Theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, thời khóa biểu dạy học trực tiếp của các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Từ 12 cho đến 30 tiết một tuần tùy theo cấp độ dịch.
Việc tách lớp sẽ gây ra khó khăn cho giáo viên nếu như một giáo viên phải chạy qua chạy lại giữa hai phòng học trong một tiết dạy.
Còn nếu như tách lớp mà bố trí một giáo viên dạy ở một phòng thì trường không đủ nhân lực cũng như kinh phí để trả tiền phụ trội cho giáo viên.
Dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Việc Trung Quốc tiếp tục siết chặt các quy định về nhập khẩu đang dấy lên mối lo ùn ứ tồn đọng nông sản trái cây cục bộ tại cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài viết phản ánh về vấn đề này.
Đại diện Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, công tác tiêu thụ và xuất khẩu sản phẩm trái cây của các tỉnh phía Nam.
Được dự báo sẽ gặp phải một số khó khăn do dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cùng với đó, yêu cầu về chất lượng, truy xuất nguồn gốc của các thị trường xuất khẩu ngày càng cao.
Đặc biệt, thị trường Trung Quốc có thể tăng cường các biện pháp kiểm tra dịch bệnh.
Điều này khiến cho tiến độ xuất khẩu bị chậm, gây ùn ứ tại cửa khẩu.
Thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục tăng cường công tác phối hợp, đồng hành cùng với doanh nghiệp, nông dân.
Thực hiện các giải pháp chiến lược để đẩy mạnh xuất khẩu nông sản vào thị trường lớn này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Nam Hà và Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, dịch bệnh diễn biến bệnh nhanh, khó lường và thành phố chưa có sự chuẩn bị về kịch bản an sinh xã hội.
Nên là quá trình thực hiện còn nhiều hạn chế.
Và thời gian tới thì thành phố tiếp tục bố trí đủ ngân sách.
Để hoàn thành các gói hỗ trợ và giúp bà con phần nào giải quyết khó khăn.
Và đây là thông tin được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong phiên trả lời chất vấn tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố vào chiều qua, ngày 8 tháng 12.
Trước câu hỏi thành phố rút kinh nghiệm gì để tránh những hạn chế như thời gian qua?
Nếu không may dịch bùng phát trở lại.
Người đứng đầu chính quyền thành phố nhìn nhận.
Việc thực hiện các gói an sinh xã hội trong giai đoạn dịch bùng phát là chưa tròn.
Ngay từ đợt giãn cách đầu tiên đầu tháng 6.
Thành phố sớm có chính sách hỗ trợ cho bà con.
Tuy nhiên, khi ra chính sách, số lượng người bị ảnh hưởng tăng thêm.
Khi cấp phát lại phát sinh nhiều hơn dự tính.
Làm quá trình thực hiện bị động lúng túng.
Chúng ta ban hành cái chính sách.
Cái quy trình chúng ta thực hiện.
Xác định đối tượng, hình thức hỗ trợ, mức hỗ trợ.
Là chúng ta làm nó chưa được chặt chẽ.
Cho nên chúng ta gặp khó khăn.
Chúng ta gặp khó khăn.
Và phải nói là cái việc này.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho cơ sở trong tổ chức thực hiện.
Và cho đến nay.
Vẫn còn những cái thắc mắc trong bà con.
Trong thời gian sắp tới.
Chúng ta sẽ tiếp tục bố trí đủ cái nguồn ngân sách.
Để thực hiện cái phần còn lại.
Của các cái gói mà chúng ta đã ban hành.
Thứ hai nữa là cũng.
Các ngành chức năng của thành phố.
Cùng với các quận huyện.
Đặc biệt là các xã phường thị trấn.
Để chúng ta tiếp tục rà soát lại danh sách.
Và tổ chức cấp phát cho bà con.
Trả lời câu hỏi về cơ chế tổ chức và tài chính cho y tế.
Cơ sở phát huy hiệu quả trong dịch.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi cho biết.
Vừa qua, chính quyền thành phố đã làm việc với Bộ trưởng Y tế.
Thống nhất triển khai đề án thí điểm.
Xây dựng trạm y tế theo quy mô dân số.
Thời gian tới, thành phố sẽ đẩy nhanh xây dựng.
Các trạm y tế cơ hữu.
Lập các trạm y tế lưu động.
Huy động lực lượng quân y, y tế tư nhân, cán bộ y tế.
Về hưu tham gia.
Số ca F0 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tăng cao trong những ngày qua.
Và trước thực tế đó.
Sở Y tế Tp Hcm cảnh báo.
Nguy cơ ca bệnh vượt ngưỡng chịu đựng.
Của hệ thống điều trị.
Đồng thời là tăng cường các biện pháp bảo vệ nhóm nguy cơ.
Và ngăn chặn sự gia tăng số ca tử vong.
Tính đến ngày 8 tháng 12.
Số F đang quản lý trên địa bàn thành phố.
Khoảng 90.000 trường hợp.
Trong khi đó, ngưỡng chịu đựng trong chăm sóc.
Điều trị f trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Là 120 f.
Dịch đang có xu hướng gia tăng.
Nếu quá mức trên sẽ dẫn đến quá tải.
Gây khó khăn cho điều trị.
Khi ca mắc mới tăng cao, tỷ lệ bệnh nặng nhiều.
Ca tử vong sẽ cao hơn.
Cụ thể giai đoạn thấp điểm.
Tử vong vì Covid 19 tại thành phố chỉ còn 26 ca.
Nhưng đến nay có ngày hơn 90 ca tử vong.
Trước thực tế trên.
Sở Y tế tp hcm đang đánh giá lại.
Các biện pháp triển khai trong công tác phòng chống dịch.
Đề xuất và được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Phê duyệt kế hoạch thực hiện chiến dịch.
Bảo vệ nhóm nguy cơ.
Theo đó, ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn.
Sẽ triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ.
Theo danh sách trên địa bàn.
Khuyến khích thành viên các hộ gia đình.
Làm xét nghiệm nhanh cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Kính thưa quý vị.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có văn bản khẩn gửi Văn phòng Chính phủ.
Cho ý kiến đóng góp.
Góp ý kiến đối với dự thảo kế hoạch.
Nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ với các nước.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ bản thống nhất với đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Về nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ với các nước.
ủy ban nhà dân thành phố hồ chí minh
Đề nghị Văn phòng Chính phủ tổng hợp.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét chấp thuận.
Cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Tổ chức thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Đồng thời chấp thuận với đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc tổ chức thí điểm các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Đi đến sân bay Tân Sơn Nhất giai đoạn 1 từ tháng 12 năm 2021.
Và xem xét điều kiện nhập cảnh vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các nước vùng lãnh thổ đã công nhận hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, đối với nhân viên ngoại giao, chuyên gia nhập cảnh vào Việt Nam.
Mang hộ chiếu vaccine, thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Tại nơi cư trú, nhà hoặc khách sạn.
Tối thiểu 7 ngày theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Nhập cảnh vào Việt Nam mang hộ chiếu vaccine.
Thực hiện tự cách ly tại nơi cư trú, nhà hoặc khách sạn.
Theo địa điểm đăng ký với chính quyền địa phương.
Tối thiểu 7 ngày theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với khách du lịch nhập cảnh vào Việt Nam.
Thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Kính thưa quý vị, chính sách giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong nhiều tháng đã xoay chuyển thói quen tiêu dùng của người dân.
Và thời gian mua sắm trực tuyến tại nhà tăng đáng kể.
Cơ sở này thì dẫn đến là tăng trưởng ngoạn mục của các sàn thương mại điện tử.
Các sàn chứng kiến sự bùng nổ của một số ngành hàng.
Đồng thời là cho biết tỷ lệ giao dịch phi tiền mặt.
Đã chiếm hơn 50% các giao dịch một năm qua.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương thống kê.
Trong mùa dịch, thương mại điện tử Việt Nam tăng trưởng hai con số, tăng 18%.
Đặc biệt trong đó, ngành hàng thực phẩm tươi sống gây bất ngờ.
Cho chính các sàn khi đạt doanh thu khủng.
Tại thời điểm quý 3 năm 2021, trong thời gian giãn cách.
Ngành hàng thực phẩm tươi sống Tiki Ngon đã thiết lập kỷ lục tăng trưởng khoảng 2.000.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Ngoài ra thì số lượng nhà bán hàng của Thinking On cũng tăng trưởng vượt bậc.
Khoảng 450% trong vòng 6 tháng vừa qua.
Sau đại dịch thì nhu cầu mua sắm các sản phẩm đồ tươi sống trên Tiki Ngon.
Có giảm do chợ truyền thống đã mở lại nhưng vẫn chiếm tỷ lệ cao.
Do ảnh hưởng dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và người dân vẫn còn xu hướng mua sắm và nấu ăn tại nhà.
Không chỉ với các công ty nhà phân phối quy mô lớn và vừa.
Ngành hàng thực phẩm tươi sống cũng mang lại thu nhập đáng kể.
Cho các cá nhân nắm bắt thị trường.
Doanh thu ngành hàng này trên các sàn rao vặt cũng cực kỳ ấn tượng.
Trong mùa dịch, chúng tôi đã rất, rất bất ngờ khi có nhiều cơ hội kết nối hơn như vậy.
Ngoài những câu chuyện mà chúng tôi đã làm trong những năm qua như là đồ cũ.
Trong tháng 5, khi mà tất cả mọi người còn đang bất ngờ với chỉ thị 15, chỉ thị 16.
Thì bán hàng ở ngoài chợ thật sự đang được sản phẩm của mình lên trên chợ tốt.
Trong vòng 30 giây đến 1 phút.
Tức là bạn có thể đăng nhanh một con cá, một con gà, một ký thịt heo lên Chợ Tốt.
Và có người liên lạc để mua liền.
Điểm nhấn về tăng trưởng mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Không chỉ có giá trị trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Mà vẫn đang thể hiện ưu điểm hiện nay.
Khi thói quen mua sắm trực tuyến tăng mạnh.
Thống kê của Sync Đông Nam Á cho thấy.
Người Việt Nam đã sử dụng 72% thời gian của mình.
Cho các hoạt động tại nhà thay vì ra ngoài.
Thì người tiêu dùng đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể tiêu thụ lượng nông sản lớn từ nhiều tỉnh thành khắp cả nước một cách nhanh chóng.
Giải quyết được bài toán cung cầu cho các tỉnh có thế mạnh nông sản.
Và đây là một trong những cái kênh mà chỉ có sau Covid mới có.
Trước kia là không có.
Và bây giờ nó trở thành một cái kênh phát triển rất là tốt.
Đã giúp cho những người nông dân tiếp cận được với những người mua hàng.
Chúng ta không cần nói câu chuyện về xuất khẩu.
Nhưng đối với một cái mảnh vườn.
Hoặc là cả một cái khu vực trong cái mùa đó.
Trái cây đó.
Mà tất cả những người Việt Nam của chúng ta.
Vài chục triệu dân của chúng ta.
Thì chúng ta cũng có thể cung cấp ở trong nước.
Được một cái số lượng rất lớn rồi.
Và sau giãn cách.
Thì cái việc đó thông thương.
Và đó là một trong những kênh xúc tiến.
Giúp cho nông sản của Việt Nam.
Bay cao và bay xa ra các quốc trên thế giới.
Trong những tháng bình thường mới.
Các sàn thương mại điện tử tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không ngừng đẩy mạnh chiến dịch quảng bá.
Để kích thích thị trường.
Lực đẩy này được Bộ Công Thương nhìn nhận.
Để hợp tác cho đợt kích cầu Online Friday cuối tháng 11 vừa qua.
Số liệu khác cho thấy.
Những đợt khuyến mại song trùng trong giai đoạn bình thường mới.
Đều có doanh thu cao.
Các chương trình sale 11 11 và Black Friday vừa qua.
Thì Tiki đã thiết lập kỷ lục tăng trưởng chưa từng có.
Nổi bật về doanh số bán hàng.
Ngày 11 11 tăng đến 9 lần.
Và lượng khách hàng mua sắm tăng gấp đôi.
so với ngày bình thường
Thì một lần nữa là cho thấy được sự phục hồi kinh tế sau dịch.
Đồng thời thể hiện mức độ mua sắm của khách hàng.
Đã trở lại và mạnh mẽ hơn.
Ngoài ra thì đây cũng thể hiện rõ.
Được xu hướng chuyển dịch thói quen tiêu dùng.
Thông thường sang các nhóm sản phẩm thiết yếu.
Sức khỏe, ưu tiên cho những mặt hàng.
Thuộc danh nhu yếu phẩm.
Trong ngân sách chi tiêu hàng tháng của gia đình.
Đặc biệt là ngành mẹ và bé. Em.
Do nhu cầu chuẩn bị cho mùa mua sắm.
Và lễ hội cuối năm.
Số liệu mới nhất của Google.
Và công ty tư vấn Bain Company của Mỹ.
Thương mại điện tử Việt Nam đã tăng trưởng mạnh 53.
năm mươi ba trong năm hai nghìn hai mươi một
So với cùng kỳ năm trước.
Quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam.
Năm nay ước đạt 13 tỷ đô la Mỹ.
Và sẽ tăng mạnh lên 39 tỷ đô la Mỹ.

2025 rồi.
Tăng mạnh tiếp lên 56 tỷ usd.
vào năm hai nghìn hai mươi sáu
Sức tăng trưởng của thương mại điện tử một năm qua.
Còn đem lại một thống kê ấn tượng khác.
Lần đầu tiên tỷ lệ thanh toán bằng tiền mặt.
Chỉ còn chiếm 42% trong các giao dịch.
Giảm từ mức 60% cùng kỳ năm trước.
Kết quả này đang tạo tiền đề lạc quan.
Cho hình thái quốc gia không tiền mặt.
Mà ngân hàng nhà nước.
Cùng nhiều cơ quan doanh nghiệp đang xây dựng.
Sau gần 30 giờ đồng hồ.
Truy vết ráo riết.
Và sử dụng.
Linh hoạt, hiệu quả các biện pháp.
Nghiệp vụ cùng với sự phối hợp hỗ trợ.
Của công an tỉnh Tiền Giang, Long An.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Đã bắt được hung thủ của vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Vào chiều ngày 6 tháng 12.
Chiều ngày 6 tháng 12.
Chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê.
Phát hiện chị Oanh sinh năm 1986.
Thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh để mở quán bán cà phê.
Nằm bất động trên vũng máu.
Liền báo công an và người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong.
Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera.
Và nhân dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê.
Trong thời gian xảy ra vụ án.
Công an nhanh chóng khoanh vùng.
Và xác định nhân thân lai lịch đối tượng tên Nguyễn Minh Ti.
Sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Chia thành nhiều nhánh và phối hợp.
và các tỉnh Long An, Tiền Giang.
Truy xét theo dấu vết đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12.
trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện
Tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Liền tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê.
Của chị Oanh để uống cà phê kích dục.
Thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người.
Nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân.
Để cướp tài sản, nhưng do chị này chống cự.
Nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng.
Đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An.
Bán tài sản được gần 8 triệu đồng.
Để mua cạc chơi game.
Vào mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong những ngày qua đã phối hợp với các đơn vị công an địa phương.
Liên tiếp phát hiện và bắt giữ.
Vụ mua bán, tàn trữ.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 7 tháng 12.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp với công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Thì phát hiện Nguyễn Tri Thức.
Sinh năm 1995, ngụ xã Tân Phú, huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trong người Thức một bịch ni lông.
Có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Thức khai nhận.
Đó là ma túy mới mua với giá 2 triệu đồng.
Về để sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Trước đó ngày 4 tháng 12.
Qua công tác nắm tình hình và phối hợp với công an.
Thành phố Cao Lãnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn.
Phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng.
Nguyễn Thanh Hậu, sinh năm 1994.
Ngụ khóm 4 phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Và Võ Thành Trung, sinh năm 1992.
ngụ xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
đang thuê trọ tại phòng hai trăm linh hai
Có hành vi tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bịch ni lông chứa ma túy.
Với tổng trọng lượng 8,841 gram.
Điện thoại di động.
Và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Ngoài ra vào ngày 3 tháng 12.
Khi thực hiện công tác phối hợp tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Cùng công an thành phố Sa Đéc.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Sinh năm 1993, ngụ xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Có biểu hiện khả nghi.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện đối tượng Dung đang cất giấu một bịch ni lông.
Chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện bốn đối tượng liên quan đến ba việc trên.
Đều đang bị cơ quan công an tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên đường đi, chiếc xe bán tải bất ngờ.
Lao từ cầu xuống kênh lật ngửa.
Khiến 4 người trên xe bị thương nặng.
Vụ tai nạn giao thông trên xảy ra vào chiều qua.
Trên quốc lộ 48 đoạn qua địa bàn huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe bán tải chạy theo hướng.
Từ thị trấn 3 tháng 2 lên thị trấn huyện Quỳ Hợp.
Tuy nhiên khi đến cầu Làng Mùng, xã Tam Hợp.
Thì bất ngờ lao thẳng xuống kênh nước dưới cầu.
Rồi lật ngửa.
Sau vụ tai nạn, bốn người trên xe bị thương nặng.
Đã được người dân giải cứu ra ngoài.
Đưa đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Quỳ Hợp.
Cũng nhanh chóng tới hiện trường điều tra nguyên nhân.
Lợi dụng lực lượng chức năng vừa đảm bảo an toàn giao thông.
Vừa tham gia công tác phòng chống dịch covid 19.
Xe quá tải tái diễn trở lại trên nhiều tuyến đường.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trong tháng 11, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 900 xe vi phạm.
Tước 212 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên, lợi dụng lực lượng chức năng tập trung phòng chống dịch.
Tình trạng xe quá tải bùng phát trở lại.
Trên cả quốc lộ và tỉnh lộ.
Thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải.
Về tăng cường kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Bố trí lực lượng, kinh phí.
Duy trì hoạt động của các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Và sử dụng cân xách tay để kiểm soát xe quá tải.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết.
Về việc phê duyệt thỏa thuận thừa nhận lẫn nhau ASEAN.
Về chứng nhận kiểu loại sản phẩm xe cơ giới.
Và cho phép áp dụng trực tiếp toàn bộ nội dung của thỏa thuận.
Khi có hiệu lực đối với Việt Nam.
Nội dung nghị quyết của Chính phủ.
Cũng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với các bộ cơ quan liên quan.
Tổ chức triển khai thực hiện.
Bộ Ngoại giao hoàn tất thủ tục đối ngoại.
Để thỏa thuận có hiệu lực đối với Việt Nam.
Vào ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Thỏa thuận là bộ quy chuẩn chứng nhận.
Kiểu loại sản phẩm xe cơ giới.
Mà các nước ASEAN sẽ áp dụng chung.
Để thống nhất tiêu chuẩn chất lượng.
Gồm 19 tiêu chuẩn về an toàn kỹ thuật xe cơ giới.
Sau khi có hiệu lực.
Giai đoạn đầu sẽ áp dụng thử nghiệm 10 tiêu chuẩn.
Gồm hệ thống phanh.
Hệ thống phanh xe du lịch.
Ghế, kiềm chế đầu, thiết bị cảnh báo âm thanh.
Đồng hồ tốc độ, tiếng ồn đối với xe máy.
Gương chiếu hậu, phát ra tiếng ồn.
Và hệ thống lái.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Còn diễn biến phức tạp.
Thì việc học trực tuyến được dự báo là sẽ còn kéo dài.
Và câu chuyện thiếu thiết bị học tập.
Vẫn đang tồn tại ở nhiều địa phương.
Trong đó có các em học sinh nghèo, người đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở xã Tà Năng, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Hiểu được nỗi khó khăn của các em.
Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã phối hợp với Ban trị sự Phật giáo thành phố Đà Lạt.
Và các mạnh thường quân.
Tiến hành tài trợ 15 bộ máy vi tính.
Nhằm giúp đỡ những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đang thiếu điều kiện học tập.
Đây là việc làm hết sức ý nghĩa.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Xung kích vì cộng đồng của lực lượng công an nói chung.
Và Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Lâm Đồng nói riêng.
Góp phần thắp sáng ước mơ đến trường.
Của những trẻ em nghèo ở vùng sâu vùng xa.
Nơi điều kiện sinh sống gặp nhiều khó khăn vất vả.
Những món quà hết sức ý nghĩa thiết thực.
Sẽ là động lực quý báu.
Giúp các em vượt qua khó khăn.
Cố gắng học tập tốt.
Đạt được thành tích cao trong năm học mới.
Trong khi đó, nhằm bảo vệ trẻ trước dịch bệnh COVID-19.
Sớm đưa các em trở lại trường học.
Cũng như tham gia các hoạt động xã hội khác.
Chính quyền thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đang đẩy nhanh công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Để được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thì trẻ buộc phải có mã định danh cá nhân.
Hoặc căn cước công dân.
Tuy nhiên thực tế là đa phần trẻ.
từ mười hai đến mười hai tuổi
Hai đến dưới 14 tuổi.
Chưa đủ tuổi để làm căn cước công dân.
Hoặc là trẻ mới làm căn cước công dân.
Và chưa lấy kịp.
Để tháo gỡ những khó khăn này.
Công an thành phố Sơn La đã nhanh chóng vào cuộc.
Đồng hành hỗ trợ cùng với các bậc phụ huynh.
Và các em học sinh.
Để việc tiêm chủng được diễn ra nhanh chóng, chính xác và an toàn.
Những ngày này.
Nhiều phụ huynh đến trụ sở công an phường Quyết Thắng.
Thành phố Sơn La.
Để được cấp mã định danh cá nhân cho con đi tiêm.
Trước đó, lực lượng công an phường.
Đã chủ động phối hợp với trạm y tế.
Để cung cấp mã định danh.
Và đối chiếu thông tin cho trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Nên khi phụ huynh đến làm các thủ tục.
Đều được công an phường giải quyết nhanh chóng.
Tổng trong thời gian.
Thực hiện theo kế hoạch cao điểm.
Công an phường đã.
Cung cấp số định danh.
Và rà soát thông tin để cập nhật lên hệ thống.
Là 1.266 trường hợp công dân thường trú.
Đồng thời cũng đã phối hợp với.
Cán bộ y tế.
của công an phường
công an phường tại địa bàn phường quyết thắng
Cũng đã rà soát danh sách.
Cũng như là cập nhật thông tin.
Sai lệch về hồ sơ để.
Chỉnh sửa cập nhật cho.
Trường hợp công dân tạm trú.
Của tại địa bàn phường Quyết Thắng.
Vâng, thì hiện tại bây giờ.
Công an phường Quyết Thắng.
Cũng đã đẩy nhanh tiến độ.
Phối hợp với lực lượng trạm y tế.
Cũng như là Ủy ban nhân dân.
Đảng ủy phường Quyết Thắng.
Thực hiện theo kế hoạch để đảm bảo.
Đúng chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Để giảm tải cho công an các phường xã.
Công an thành phố Sơn La.
Đã hỗ trợ công an các phường xã.
Bằng việc phối hợp với phòng giáo dục đào tạo.
Lập danh sách học sinh theo phường.
Sau đó gửi về công an các phường.
Để truy xuất mã định danh cá nhân.
Rồi chuyển lại các trường.
Việc làm này cũng tránh tình trạng tập trung đông người.
Trong thời gian dịch.
Trong quá trình.
Làm trực tiếp tại đội.
Chúng tôi cũng đã phối hợp.
Với công an các phường để chỉnh sửa.
Các thông tin cho công dân.
Nếu có sai sót.
Có thể trong các trường hợp.
Bố mẹ lên làm căn cước.
Chúng tôi sẽ cung cấp số định danh.
Cho các cháu.
Người dân không phải đi lại.
Và tiếp xúc với nhiều địa điểm.
Có thể tiết kiệm thời gian.
Và để cho thông tin chính xác.
Chúng tôi cũng.
Phối hợp với công dân.
Để rà soát.
Các thông tin cho các cháu.
Nếu có sai sót.
Chúng tôi hướng dẫn.
Về công an phường để chỉnh sửa.
Trên địa bàn thành phố Sơn La.
Hiện có 11.717 trẻ em.
Trong độ tuổi từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Trong quá trình tổ chức tiêm.
Các xã phường phối hợp với các trường học.
Ra soát, phân loại trẻ trong độ tuổi tiêm chủng.
Kế hoạch đưa đón.
Và quản lý học sinh các khối lớp.
Trong quá trình tổ chức tiêm.
Lực lượng công an giả soát.
Và cấp mã định danh cho trẻ.
Tránh việc nhầm lẫn, bỏ sót, trùng lặp.
Qua đó tạo sự đồng thuận của phụ huynh.
Người giám hộ của các đối tượng tiêm chủng.
Trước khi tiêm thì nhà trường cũng đã.
Họp với lại các đồng chí của.
Trong đó thì có cả công an.
Thì nhà trường cũng thông tin.
Tới các đồng chí công an rằng là.
Cũng có một số học sinh là còn thiếu.
Cái mã định danh cũng như là thiếu căn cước công dân.
Thì các đồng chí công an cũng phối hợp.
Tạo điều kiện.
Trao đổi thông tin.
Học sinh có thể đến tại các cơ sở.
Công an xã.
Và công an xã phường.
Để có thể nhận sự hỗ trợ từ công an.
Và nhà trường cũng có cái thông tin.
Tới các xã.
Để xã tạo điều kiện để giúp học sinh.
Sau khi nhân viên nhập liệu.
Nhập mã định danh cá nhân.
Lên hệ thống tiêm chủng vaccine quốc gia.
Ứng dụng này sẽ thể hiện thông tin đối tượng.
Đã được tiêm mũi 1 hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Làm cơ sở phục vụ việc trở lại trường.
Hoặc đến những nơi có yêu cầu.
Quét mã tiêm vaccine của các em.
Đồng thời tránh được tình trạng cố tình.
Tiêm thêm mũi vaccine.
Khoảng 14 giờ chiều ngày 11 tháng 1.
Một ngôi nhà tại tầng 3.
Khu nhà G1 tập thể Thành Công.
Bất ngờ xảy ra cháy.
Thời điểm khi đám cháy bắt đầu lan.
Trong khu nhà có 4 người già.
Trẻ nhỏ và khuyết tật.
Đang sinh sống.
Và không có khả năng di chuyển.
Là chiến sĩ trực tiếp tham gia.
Chữa cháy cứu nạn tại hiện trường.
Đại úy Phan Cao Quang.
Vẫn nhớ như in những giây phút làm nhiệm vụ. Bằng biện pháp nghiệp vụ là chúng tôi đã hướng dẫn người, khi người còn đi được thì chúng tôi hướng dẫn thoát nạn xuống đất. Còn với có một cháu bé là chúng tôi đã trực tiếp mà ôm cháu bé ra ngoài và một.